Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang và công ty cổ phần BOT Trung Lương Mỹ Thuận cùng liên doanh các nhà đầu tư đã ký phụ lục hợp đồng đầu tư xây dựng dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận giai đoạn 1 theo hợp đồng hình thức BOT.
Dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận có tổng chiều dài 51,1 km với điểm đầu tại nút giao Thân Cửu Nghĩa, nối tiếp đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương và điểm cuối giao với quốc lộ 30 tại nút giao An Thái Trung, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Đây là một trong những tuyến đường huyết mạch giữ vai trò đặc biệt quan trọng trong kết nối vùng Tây Nam Bộ với thành phố Hồ Chí Minh và khu vực kinh tế trọng điểm phía Nam.
Dự án được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ, ngành đề cao trách nhiệm và đặc biệt quan tâm để tháo gỡ các khó khăn, tìm các giải pháp để dự án hoàn thành.
Việc điều chỉnh dự án lần này nhằm thực hiện mục tiêu thông tuyến dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận vào cuối năm 2020, đưa dự án vào khai thác năm 2021.